Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xóm Đông Khuông, xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Năm là khoảng thời gian không quá dài nhưng cũng đủ dài hơn quá nửa đời người.
Nhiều người không còn nhớ, những người còn nhớ thì tuổi đời cũng đã xấp xỉ 80.
Trí nhớ không còn minh mẫn nữa.
Lần dở những trang hồ sơ ghi chép về vụ án đặc biệt nghiêm trọng ấy.
Dù là khoảng thời gian đã rất xa, nhưng cảm giác rưng rưng, xót xa vẫn đọng lại nơi khóe mắt.
Của những người từng chứng kiến.
đó là thời điểm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi cả nước đang hướng về sự kiện lịch sử tháng 2 năm 1979 tại biên giới Việt Trung.
Thời điểm đó xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Toàn bộ người dân nhận được lệnh phải sơ tán khẩn cấp vào rừng.
Hoặc khu vực hang núi sâu ẩn nấp để tránh quân địch tràn qua biên giới giết hại bà con.

nên hình như có lệnh phải sưu tán gần cấp

Quân địch rất có thể tấn công sang làng bản của đồng bào ta. Vì vậy toàn bộ dân quân và công an đã hỗ trợ giúp đỡ bà con sơ tán.

chỉ trong một thời gian ngắn lệnh sơ tán đã được chuyển tới tất cả các hộ dân trong toàn xã
Được bảo vệ, những người còn sót lại cũng được trú ẩn ở nơi an toàn trong các hang núi, bao gồm cả những thành viên trong gia đình ông.

và một hộ của bà đào thị nhìn cũng là em gái của ông nó
Chí cho bà con trở về nhà. Dạ. Về nhà đi ơi. Sau một tháng chiến đấu giữ từng tấc đất, ngày 19 tháng 3 năm 1979, toàn bộ quân địch đã rút về nước. Những vùng đất nơi.

Khi chiến sự biên giới xảy ra, toàn bộ lực lượng vũ trang của ta đã chiến đấu hy sinh cũng chỉ để giữ từng tấc đất cho quê hương, bảo vệ tính mạng và tài sản cho đồng bào ta. Thế.

Lập được Màng phân công đi lùa châu bò của gia đình các nạn nhân vào rừng để giấu.
Trong lúc tìm số châu bò còn đang đi lạc, Lập đã vô tình nghe được câu chuyện của bà Đào Thị Nhình.
Đang nói chuyện với chồng về việc bà đã nhìn thấy Mèng cùng mấy người nữa đã nổ súng sát hại gia đình ông nó.
Chính vì điều này mà Mèng đã chỉ đạo sát hại gia đình bà Nhình để bịt đầu mối.
Tại cơ quan điều tra, Lập cho biết.
Bản thân cũng rất ân hận vì tội ác mà mình đã gây ra.
Tất cả cũng chỉ vì lòng căm thù quân địch đã tàn sát xóm làng.
Nên khi nghe Mèng nói gia đình ông nó là chỉ điểm.
Thì bản thân đã ủng hộ kế hoạch của Màng mà không suy xét gì cả.
Bây giờ khi sự việc đã rồi, Lập không có thời gian suy nghĩ lại.
Nên đã vô cùng.
Hối hận.
Cùng thời điểm truy bắt Triệu Văn Lập.
Một mũi công tác thực hiện nhận lệnh tổ chức phục kích tại khu vực ven rừng.
Nơi bà con nhân dân đã từng thấy Nông Bình Thăng, Đàm Văn Sòi từ trên núi xuống bản lấy lương thực.
Sau hơn 2 ngày phục kích thì chiều muộn ngày thứ ba.
Các trinh sát phát hiện Thăng và Sòi đang tìm đường xuống núi.
Tại đây, hai đối tượng đã bị khống chế khi vừa ra khỏi bìa rừng.

Thăng và Sòi được Mèng phân công nhiệm vụ phục kích tại con đường nhỏ dẫn vào nhà ông nó.
Và hướng ra phía khu rừng gần nhà.
Người nào chạy trốn qua con đường mòn này sẽ bị Thăng và Soi chặn lại bằng những loạt đạn.
Khi biết sự việc đã bị bại lộ.
Văn Sòi rủ Thăng lên núi lẩn trốn vì không muốn làm liên lụy đến gia đình. Công an đã bắt được.
Tháng ngày thương đau đó thì vẫn nhớ như in. Thời gian trôi qua cũng làm nỗi đau trong lòng ông Đào Việt Tu và những người may mắn sống sót bớt đi sự đau thương phần nào.
Sự chỉ đạo vào cuộc khẩn trương truy bắt các đối tượng gây ra vụ thảm án của Bộ Công an và Công an tỉnh Cao Bằng.
đã củng cố ổn định lại trật tự an toàn xã hội nhân dân thêm tin vào sự nghiêm minh của pháp luật